Đề xuất là kết thúc thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16. Từ khi thực hiện giãn cách xã hội, quận Gò Vấp đã ghi nhận 106 ca nhiễm, trong đó có 101 ca Bộ Y tế công bố, 5 ca nghi nhiễm, 593 trường hợp F1 và hơn 2.000 F2, 14 trên 16 phường có điểm phong tỏa. Trong đó 99 ca nhiễm liên quan điểm sinh hoạt của điểm nhóm truyền giáo Phục Hưng. Trước tình hình trên, quận Gò Vấp đã phải làm thêm khu cách ly tập trung với công suất khoảng 100 giường, dự phòng một số điểm khác. Sau 12 ngày thực hiện giãn cách, quận Gò Vấp đã đạt được hiệu quả khả quan trong phòng chống dịch.
Đến nay bước sang ngày thứ 12 rồi, kết quả đạt được cũng bước đầu một số cái điểm cũng tích cực.
Thứ nhất là chúng tôi đã có tập trung thực hiện công tác dập dịch, truy vết khoanh vùng để kịp thời xử lý những trường hợp phát hiện những ca nhiễm.
Và qua đó thì cũng tập trung tổ chức xét nghiệm diện rộng và khẩn trương truy vết để hạn chế thấp nhất vấn đề là lây nhiễm cho cộng đồng.
Nhìn chung là nhân dân cũng rất ủng hộ, hợp tác tốt trong việc thực hiện nội dung về khai báo y tế và truy vết này.
Cho nên kết quả là làm rất khẩn trương và trách nhiệm của đội ngũ y bác sĩ.
Đến nay, quận Gò Vấp vẫn đang duy trì 10 chốt kiểm soát ở các cửa ngõ ra vào quận.
Một số khu cách ly tập trung đã được gỡ bỏ.
Toàn quận đã chấp hành tốt.
Các doanh nghiệp sản xuất thiết yếu hoạt động bình thường, người dân hạn chế ra đường, chỉ có giờ cao điểm, xe vẫn còn đông.
Nhưng cũng giảm một nửa so với 2 ngày đầu cách ly.
Chúng tôi cũng thấy rằng là nếu như thời gian tới mà cái việc kiểm soát dịch bệnh của quận và thành phố làm tốt.
Và cái số ca nhiễm phát sinh mà nó ít đi.
Mà hiện nay chúng ta thấy xu hướng biểu đồ và kết quả thực hiện thì đang có sự giảm dần.
Thì đó là một cái tín hiệu có thể tin tưởng là thời gian tới.
Gò Vấp cùng thành phố thực hiện mục tiêu giãn cách đạt kết quả tốt.
Và cũng là môi trường an tâm để cho người dân tin tưởng và các doanh nghiệp tin tưởng.
Để chúng ta tiếp tục bước sang giai đoạn mới là để khôi phục kinh tế và tăng trưởng kinh tế thành phố.
Phải đảm bảo giữ gìn sức khỏe trong việc tiếp xúc hàng ngày, trong làm việc, trong gia đình.
Và khi có nhu cầu khám chữa bệnh ở các bệnh viện thì chúng ta cũng phải có tuân thủ quy trình.
Chúng ta cũng trung thực trong thông tin.
Khai báo để hạn chế thấp nhất những rủi ro cho các đội ngũ y bác sĩ đang ở tuyến đầu chống dịch hiện nay.
Cũng trong thời gian thực hiện giãn cách, tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Phòng cháy chữa cháy trên địa bàn quận Gò Vấp được đảm bảo.
Không xảy ra phạm pháp hình sự, tai nạn giao thông hay sự cố cháy nổ.
Các địa bàn quận cũng hỗ trợ tích cực trong việc là tổ chức chốt kiểm soát.
Để hỗ trợ cho quận trong cái việc đảm bảo về khai báo y tế và tổ chức cho người dân.
Và cũng theo quy định.
Cái thứ hai đó là cái sự đồng tâm đồng lòng trách nhiệm của cả hệ thống chính trị.
Các cấp ủy Đảng, chính quyền, mặt trận đoàn thể, đặc biệt đội ngũ y bác sĩ tuyến đầu.
Lực lượng cán bộ chiến sĩ công an, bảo vệ dân phố và nhiều cán bộ mặt trận đoàn thể.
Cán bộ đảng viên rất trách nhiệm, tận tâm đồng lòng, quyết tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ, khắc phục khó khăn.
Góp phần cho thành công đó.
Ngoài quận Gò Vấp đề nghị xem xét ngưng thực hiện chỉ thị 16.
Thì quận 12 đã đề nghị tiếp tục cách ly theo chỉ thị 15.
Quận này cũng vừa lập thêm một khu cách ly tập trung công suất 100 giường.
Ở trường trung học cơ sở Trần Phú.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Nguyễn Thành Phong cho biết.
Hiện thành phố còn một số chuỗi lây nhiễm cần phải quan tâm theo dõi kỹ.
Vì vậy, ông giao Phó Chủ tịch Dương Anh Đức sớm làm việc với quận Gò Vấp và quận 12.
Để có đánh giá chính xác trước khi quyết định có tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội hay không.
Dịch bệnh xuất hiện ở các khu công nghiệp đã ảnh hưởng lớn đến tình hình sản xuất.
Kinh doanh của các địa phương.
Dù chưa phát hiện ca lây nhiễm nào, nhưng tất cả các khu cụm công nghiệp ở thành phố Cần Thơ.
Đang siết chặt các biện pháp phòng bệnh và các doanh nghiệp đều hết sức nỗ lực.
Triển khai nhiều biện pháp để đảm bảo an toàn cho hoạt động sản xuất kinh doanh.
Doanh nghiệp chế biến thủy sản này có hơn 500 công nhân.
Để tránh tập trung đông người, đơn vị đã sắp xếp cho từng tốp vào phân xưởng làm việc.
Quy định này cũng được áp dụng đối với bếp ăn tập thể.
Công nhân có thể ngồi chung bàn nhưng được ngăn cách bằng những vách ngăn.
Ngay bảo vệ là luôn có cán bộ để mà xịt khuẩn rồi đo thân nhiệt.
Có ra thông báo bắt buộc tất cả cán bộ công viên đến nhà máy đều phải mang khẩu trang.
Thành phố Cần Thơ có 14 khu cụm công nghiệp với hàng trăm ngàn công nhân.
Tất cả đều ý thức được tác động của dịch bệnh đến hoạt động sản xuất kinh doanh.
Biện pháp phòng ngừa được áp dụng rất triệt để.
Người ra vào phân xưởng được kiểm soát chặt.
Công nhân sau giờ làm không được đến vùng dịch. Đã tuyên truyền anh em là tuyệt đối không được đi đến vùng dịch. Người.
Thì phải khai báo và lúc đó phải kết hợp với những cơ quan chủ quản, những cơ quan mà chuyên trách về phòng dịch để mà xử lý. Cuối tháng 5 vừa qua, tất cả các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Cũng được tập huấn công tác phòng bệnh covid mười chín.
Phương án cách ly người bệnh, cách ly phân xưởng đều đã được phổ biến.
Đến các doanh nghiệp phòng tình.

ở các khu cụm công nghiệp
Các doanh nghiệp cũng được khuyến cáo phương án sản xuất kinh doanh phù hợp.
Nếu chẳng may phát hiện ca mắc bệnh trong công ty.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm cho biết.
Đã có 83 đơn vị cá nhân đăng ký ủng hộ số tiền hơn 2.210 tỷ đồng.
Mua vaccine phòng covid mười chín.
Trước đó thì hưởng ứng lời kêu gọi của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh là một trong những địa phương đầu tiên.
Phát động quyên góp ủng hộ mua vaccine phòng Covid-19.
Theo đó, trong ngày phát động quyên góp ngày 27 tháng 5.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận ủng hộ hơn 2.000 tỷ đồng.
Đến nay, số tiền đăng ký ủng hộ đã hơn 2.210 tỷ đồng.
Trong đó có thể kể đến như công ty cổ phần bảo trợ tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Ủng hộ 1.450 tỷ đồng, công ty cổ phần đầu tư Times Square ủng hộ 100 tỷ đồng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Union Square ủng hộ 100 tỷ đồng.
Ngoài ra, từ ngày 1 tháng 5, ban vận động tiếp nhận và phân phối.
Quỹ phòng chống dịch Covid 19, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tp hcm đã tiếp nhận hơn 24 tỷ đồng.
Trong đó có hơn 19,5 tỷ đồng tiền mặt và hàng hóa trị giá hơn 4,7 tỷ đồng.
Như khẩu trang y tế, dung dịch sát khuẩn, đồ bảo hộ, nước khoáng, gạo.
Đến nay đã phân phối hơn 12,8 tỷ đồng tiền mặt và hàng hóa.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm tiếp tục kêu gọi.
Sự ủng hộ của các tổ chức cá nhân cho quỹ mua vaccine phòng chống dịch covid mười chín.
Bằng phương thức đóng góp như sau.
Bằng tiền mặt tại cơ quan Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tp hcm, số 55 Mạc Đỉnh Chi, phường Đa Cao, quận 1.
Bằng phương thức chuyển khoản, đơn vị thụ hưởng.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh.
số tài khoản thứ nhất tám trăm bảy mươi bốn trăm linh sáu một bốn trăm tám mươi bốn
Tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Công Thương Sài Gòn Pen.
Chi nhánh Bình Chánh, phòng giao dịch Kỳ Hòa, tp hcm.
số tài khoản thứ hai ba nghìn bảy trăm năm mươi một một nghìn bốn mươi năm ba trăm linh
Tại kho bạc nhà nước tp hcm.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nhiều tập thể cá nhân ở đồng bằng sông Cửu Long đã và đang nhắn tin đóng góp vào quỹ.
Và cũng theo thống kê mới nhất, tổng số dư của quỹ vaccine phòng chống Covid-19 là 1.425 tỷ đồng.
Tranh thủ giờ giải lao, cán bộ chiến sĩ trong vùng 5 hải quân nhắn tin ủng hộ vào quỹ vaccine phòng Covid-19.
Số tiền không nhiều nhưng đó là sự chung tay cùng với cả nước đẩy lùi dịch bệnh.
Ở vùng Nam Hải Quân, có những người đã nhắn tin ủng hộ hai lần đến ba lần.
Các chiến sĩ còn tích cực vận động người thân trong gia đình cùng tham gia ủng hộ quỹ vaccine.
Sau khi nghe chồng tôi là tuyên truyền về cái cú pháp để nhắn tin ủng hộ dịch Covid-19.
Thì tôi thì cũng bản thân tôi thì cũng nghiêm chỉnh chấp hành.
Và bên cạnh đó thì cũng tuyên truyền cho chị em hàng xóm để góp một phần nhỏ nào đó chung tay đẩy lùi dịch Covid-19.
Trên đất liền, người dân cũng có những cách đóng góp rất riêng.
10 triệu đồng này được cụ ông Nguyễn Văn Thọ ở xã Tịnh Thới, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp dành dụm hơn một năm.
Thông qua mặt trận tổ quốc địa phương, ông góp hết cho quỹ vaccine và quỹ phòng chống Covid.
Hỗ trợ vậy đó rồi nhà nước thì sử dụng, nhiều khi mua thuốc trở lại chích cho dân.
Ngoài đóng góp hỗ trợ cho các lực lượng ở tuyến đầu chống dịch như là ngành y tế.
Rồi lực lượng ở trên biên giới và các khu cách ly, rồi lực lượng bộ đội làm nhiệm vụ.
Thì các doanh nghiệp nếu muốn đóng góp ủng hộ vào quỹ mua vaccine phòng chống Covid.
Thì tất cả quỹ mà đóng góp quỹ mua vaccine thì phải chuyển về trung ương thống nhất quản lý.
Tùy theo điều kiện cụ thể, các tập thể cá nhân ở đồng bằng sông Cửu Long đã có những.
Đóng góp riêng cho cuộc chiến chống Covid. Vài chục ngàn đồng cho một tin nhắn không phải là lớn.
Nhưng nếu người dân cả nước cùng tham gia thì sẽ tạo nên một nguồn lực đáng kể cho quốc gia.